Từ dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19. Ủy ban châu Âu EC xác nhận ủng hộ gói cứu trợ hơn 60 tỷ đô la Mỹ của Anh.
Anh đã rời EU, còn gọi là Brexit, vào ngày 31 tháng 1.
Song luật của EU vẫn có hiệu lực tới hết giai đoạn chuyển tiếp hậu Brexit, dự kiến kéo dài đến hết năm 2020.
EU cam kết sẽ thể hiện sự linh hoạt trong các nguyên tắc do các quốc gia thành viên đang vật lộn.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp đang bị tác động từ dịch bệnh cũng như lệnh phong tỏa tại nhiều quốc gia để chống dịch.
Anh đã dành riêng ra một khoản để hỗ trợ trực tiếp và hỗ trợ vay cho các doanh nghiệp.
Chủ chốt, trong đó bao gồm cả việc khuyến khích những nghiên cứu nhằm tìm ra thuốc điều trị hoặc vaccine chống dịch.
Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez vừa kêu gọi châu Âu chung tay giải quyết vấn đề nợ.
Đồng thời thiết lập kế hoạch để phục hồi nền kinh tế khu vực vốn đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19.
Lời kêu gọi được đưa ra sau khi các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU giao nhiệm vụ cho các nhà hoạch định chính sách.
Tìm ra một cách thức mới để có nguồn tài chính thúc đẩy phục hồi châu lục sau đại dịch COVID-19.
Ông khẳng định giờ là lúc phải thiết lập một cơ chế mới, chung tay giải quyết nợ, đồng hành trong việc mua sắm trang thiết bị y tế thiết yếu.
Thiết lập các chiến lược phối hợp chống tội phạm mạng và chuẩn bị một kế hoạch tổng thể quy mô lớn cho sự phục hồi nhanh chóng và vững chắc của châu lục.
Thủ tướng Tây Ban Nha cũng kêu gọi EU sớm phát hành trái phiếu corona để huy động nguồn tài chính tái thiết nền kinh tế châu Âu sau khủng hoảng dịch bệnh.
Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo vừa quyết định tuyên bố tình trạng khẩn cấp trong vòng một tháng đối với một số tỉnh, thành phố tại Nhật Bản từ ngày mai mùng 7 tháng 4.
Ngay sau đó, ông Abe cũng cho biết chính phủ nước này sẽ tung ra gói cứu trợ trị giá 108.000 tỷ yên, tương đương với 989 tỷ đô la Mỹ.
Quy mô của gói cứu trợ tương đương với 20% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Gói cứu trợ gần 1.000 tỷ đô la Mỹ của Nhật Bản lần này lớn hơn nhiều so với gói cứu trợ trị giá 56.800 tỷ yên mà Tokyo đã đưa ra trong cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2000.
Dự kiến chi tiết của gói cứu trợ sẽ được công bố trong ngày 7 tháng 4.
Thống kê của chính phủ Nhật Bản cho thấy chỉ số niềm tin tiêu dùng của người dân nước này trong tháng 3 vừa qua.
Đang ở mức 30,9. Đây là mức giảm tháng thứ ba liên tiếp và là mức thấp nhất kể từ tháng 3 năm 2000.
Văn phòng nội các Nhật Bản cũng hạ đánh giá cơ bản, theo đó cho rằng niềm tin của người tiêu dùng đang xấu đi.
Đây là lần đầu tiên kể từ tháng 4 năm 2011, Văn phòng Nội các Nhật Bản sử dụng cụm từ trên.
Hãng chế tạo máy bay Boeing của Mỹ vừa thông báo sẽ kéo dài vô thời hạn quyết định đóng cửa các xưởng.
Sản xuất và lắp ráp của hãng tại bang Washington trong bối cảnh đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang trong giai đoạn cam go.
Boeing nhấn mạnh việc đóng cửa trên sẽ được duy trì vô thời hạn. Hiện hãng có khoảng 70.000 công nhân viên chỉ tính riêng tại bang Washington.
Đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của một nhân viên xưởng sản xuất của hãng ở thành phố Everett, cũng thuộc bang này.
Đại diện Boeing khẳng định sức khỏe và sự an toàn đối với các nhân viên, với gia đình họ và cộng đồng là ưu tiên chung của Boeing.
Tối hôm qua, hàng triệu ngọn nến đã được người dân khắp Ấn Độ thắp sáng để hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Narendra Modi, thể hiện tinh thần đoàn kết và xua tan đi bóng tối ám ảnh của dịch COVID-19.
Hoạt động này diễn ra trong bối cảnh Ấn Độ vẫn duy trì lệnh phong tỏa toàn quốc.
Hàng triệu người dân Ấn Độ đã tắt đèn và thắp sáng ban công, thềm nhà bằng nến, đèn pin và các loại đèn truyền thống trong vòng 9 phút.
Các ngọn nến được thắp sáng theo hình bản đồ Ấn Độ.
Các dòng chữ mang thông điệp chống virus SARS-CoV-2.
Khung cảnh gợi nhớ đến lễ hội ánh sáng Diwali của người theo đạo Hindu.
Ánh sáng của những ngọn nến này phát ra năng lượng tích cực.
Chúng tôi hy vọng nguồn năng lượng này đến với những người đang chiến đấu với dịch bệnh như bác sĩ, binh lính và lực lượng cảnh sát.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong vòng vài phút, mức độ tiêu thụ điện của quốc gia Ấn Độ đã giảm hơn 1/4.
Hoạt động thể hiện tình đoàn kết này hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Narendra Modi.
Sau khi ông ban hành lệnh phong tỏa toàn quốc kéo dài 3 tuần từ ngày 25 tháng 3.
Thủ tướng Modi cũng thắp một ngọn nến tại nơi cư trú ở thủ đô New Delhi.